Tiếp tục chuyến công tác tại Tây Nguyên, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Kon Tum.
Tại Kon Tum, Tổng Bí thư và đoàn công tác đã đến thăm công ty cổ phần đường Kon Tum.
Nguyên là doanh nghiệp nhà nước đã được cổ phần hóa từ năm 2008.
Và được chuyển đổi thành công ty cổ phần 100% vốn tư nhân từ tháng 5 năm 2015.
Mặc dù quy mô sản xuất không lớn, nhưng công ty cổ phần đường Kon Tum là đơn vị thực hiện tốt.
Việc gắn lợi ích của công ty và lợi ích của người lao động.
Tạo công ăn việc làm thường xuyên cho 220 lao động, lương bình quân trên 5,5 triệu đồng một người một tháng.
Trong đó có 10% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Công ty cổ phần đường Kon Tum cũng là đơn vị đầu tiên ở tỉnh Kon Tum xây dựng được cánh đồng mẫu lớn.
Đầu tư liên kết với nông dân phát triển ổn định lâu dài.
Thăm và nói chuyện với bà con đồng bào dân tộc thiểu số làng Con Rờ Bàng 2, xã Vinh Quang, thành phố Kon Tum.
Tổng Bí thư vui mừng được biết làng Con Rờ Bàng 2 là làng đồng bào dân tộc Ba Na.
Có gần 100% đồng bào theo đạo Thiên Chúa, nhưng bà con yên tâm sống tốt đời đẹp đạo.
Đời sống của bà con ngày càng phát triển, 100% các hộ dân đều có xe máy, TV, con em đều được đến trường học tập.
Con Rờ Bàng 2 có nhiều mô hình giúp nhau phát triển kinh tế, tương thân, tương ái.
Và đặc biệt chị em phụ nữ ở đây đã thành lập được câu lạc bộ không sinh con thứ ba, có gần 50 chị em tham gia.
Xã Vinh Quang của chúng ta cũng đã đạt được 14 tiêu chí trên 19 tiêu chí xã nông thôn mới rồi.
Chắc là trong tương lai không xa.
Sẽ được công nhận thôi.
Thay mặt cho Trung ương Đảng, thay mặt cho các đồng chí trong đoàn.
Hôm nay đến thăm, nhiệt liệt chúc mừng, hoan nghênh, biểu dương.
Và cảm ơn Đảng bộ, chính quyền, nhân dân xã Vinh Quang của chúng ta nói chung.
Và thôn Cò Bàng 2 nói riêng.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tặng quà cho bà con làng Con Rờ Bàng 2.
Thăm tặng quà ông Đào Duy Tồn, thương binh 1 trên 4.
Cán bộ tiền khởi nghĩa tại phường Thắng Lợi, thành phố Kon Tum.